Công an xã Cam Thành Bắc, huyện Cam Lâm, tỉnh Khánh Hòa phát hiện, ngăn chặn và xử lý một cơ sở thu gom gia súc chết bệnh để tiêu thụ. Phát huy giá trị di sản làng cổ Lộc Yên thuộc xã Tiên Cảnh, huyện Tiên Phước, tỉnh Quảng Nam để phát triển du lịch bền vững.
Cần thắt chặt hơn chế tài xử lý đối với những cá nhân lợi dụng nền tảng mạng xã hội để tạo dựng quyền lực mềm, gây ra bất ổn thông tin.
Vừa rồi là một số thông tin đáng chú ý sẽ có trong bản tin kinh tế và tiêu dùng chiều ngày hôm nay, thứ Bảy ngày 25 tháng 3. Ngay sau đây sẽ là nội dung chi tiết.
Mở đầu là những tin tức an ninh kinh tế.
Lực lượng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Công an tỉnh Quảng Nam vừa phát hiện bắt giữ hai đối tượng Phạm Đức An trú tại tỉnh Quảng Nam và Đỗ Quốc Trinh trú tại thành phố Đà Nẵng có hành vi xâm nhập trái phép vào mạng máy tính viễn thông.
Điều đáng nói, các đối tượng này làm việc cho một đối tượng người Trung Quốc.
Qua đấu tranh, Đỗ Quốc Trinh khai nhận vào tháng 2 năm 2023, thông qua quen biết một người đàn ông có quốc tịch Trung Quốc đã nhận một máy tính và hai thiết bị giả trạm BTS các nhà mạng từ người này để phát tán tin nhắn quảng cáo qua SMS.
Quy ước cứ 1.000 tin nhắn.
10 tin nhắn được gửi đi thì người này sẽ trả cho Trinh 500.000 đồng.
Sau khi cài đặt và thực hiện phát tán tin nhắn thành công, Trinh đã hướng dẫn cho em ruột là Đỗ Quốc Bảo và thuê Phạm Đức An thực hiện.
trinh được người đàn ông trung quốc trả cho khoảng một trăm mười triệu đồng trong đó trinh đã chuyển cho bảo và an mỗi người ba mươi triệu đồng
trinh được người đàn ông trung quốc trả cho khoảng một trăm mười triệu đồng trong đó trinh được người đàn ông trung quốc trả cho khoảng một trăm mười triệu đồng
Lợi dụng chức vụ quyền hạn được giao thực hiện hành vi tham mô tài sản, Nguyễn Quốc Huy, trú tại thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bạc Liêu tiến hành khởi tố bắt tạm giam.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, Nguyễn Quốc Huy là nhân viên của công ty cổ phần dịch vụ giao hàng nhanh chi nhánh Bạc Liêu.
Có nhiệm vụ nhận lệnh từ công ty để giao hàng và thu tiền hàng từ khách, bảo đảm tiền thu hộ từ người nhận được nộp về công ty.
Tuy nhiên, Huy đã lợi dụng chức vụ quyền hạn của mình, thu tiền từ nhân viên rồi chiếm đoạt, sử dụng vào mục đích cá nhân gần 300 triệu đồng.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ.
Ba điểm kinh doanh khí cười N2O không có hóa đơn chứng từ vừa bị công an thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh phát hiện và xử lý.
Tiến hành kiểm tra phòng trọ tại phường Yết Kiêu, thành phố Hạ Long do Cao Văn Tùng là người thuê.
Phát hiện bên trong có 8 bình kim loại nghi có chứa khí N2O và một xe ô tô có chứa 30 bình kim loại nghi có chứa khí N2O.
Từ lời khai của Tùng, lực lượng chức năng đã tiến hành kiểm tra hai địa điểm khác là kho hàng tại phường Cao Xanh.
Phát hiện thêm 12 bình khí kim loại và kho hàng tại phường Hà Khánh.
Phát hiện thêm 61 bình kim loại.
Toàn bộ số hàng hóa nói trên đều là của Cao Văn Tùng và không có hóa đơn chứng tử hợp pháp.
Tiếp đó, lực lượng chức năng kiểm tra xưởng sản xuất đá sạch tại phường Bãi Cháy, thành phố Hạ Long do Nguyễn Quốc Anh thuê.
Phát hiện có 39 bình khí kim loại nghi chứa khí N2O.
Quốc Anh khai nhận số hàng hóa này là khí N2O mua về để kinh doanh bán kiếm lời.
Và toàn bộ số hàng hóa nói trên đều không có hóa đơn chứng tử hợp pháp.
Tại vùng biển tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, Hải đoàn Biên phòng 18 vừa tiến hành bắt giữ tàu vận chuyển khoảng 15.000 lít dầu đeo không rõ nguồn gốc.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát, tổ công tác đã tiến hành kiểm tra hành chính đối với tàu Hương Mai TG 94438 TS.
Trên tàu có 5 thuyền viên, trong đó thuyền trưởng và 3 thuyền viên không có giấy tờ bằng cấp chứng chỉ chuyên môn theo quy định do ông Nguyễn Văn Bình làm thuyền trưởng.
Thời điểm kiểm tra tàu, tổ công tác đã phát hiện trên tàu vận chuyển khoảng 15 lít dầu đeo chưa rõ nguồn gốc xuất xứ.
Không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc của lô hàng trên.
Hiện lực lượng chức năng đã dẫn tàu về cảng Hải Đoàn để tiến hành điều tra xác minh xử lý theo quy định của pháp luật.
Vi phạm quy định pháp luật về quản lý khí thải và chất thải rắn phát sinh từ quá trình tái chế inox.
Một công ty sản xuất kim loại FN ở huyện Trảng Bom vừa bị phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh Đồng Nai xử lý.
Trước đó, các lực lượng chức năng tiến hành kiểm tra công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất kim loại FN trên địa bàn Hố Nai Ba, huyện Trảng Bom.
Thời điểm kiểm tra, công ty chưa xuất trình được thủ tục môi trường, đang vận hành hệ thống tái chế thu hồi kim loại inox.
Từ nguyên liệu đầu vào là hỗn hợp bột mài kim loại inox 304 có phát sinh khí thải từ lò nung từ quá trình tái chế inox.
Khoảng 25 tấn chất thải rắn phát sinh từ hoạt động tái chế kim loại tại khu vực đất trống, không có mái che phía sau nhà xưởng, không lưu giữ đúng theo quy định về quản lý chất thải.
Đoàn kiểm tra đã tiến hành lấy mẫu các loại chất thải, khí thải, lập biên bản với đại diện công ty để xác minh các dấu hiệu vi phạm về công tác bảo vệ môi trường.
Gia súc chết bệnh thay vì được tiêu hủy theo đúng quy định thì chỉ vì lợi ích cá nhân, có những đối tượng đã bất chấp nguy hiểm đối với sức khỏe của người tiêu dùng.
Tổ chức thu gom, sau đó đưa về xẻ thịt rồi đưa ra thị trường tiêu thụ.
Sự việc vừa được công an xã Cam Thành Bắc, huyện Cam Lâm, tỉnh Khánh Hòa phát hiện, ngăn chặn và xử lý.
Đây là hình ảnh tại một cơ sở giết mổ heo không phép ở thôn Tân Sinh Đông, xã Cam Thành Bắc, huyện Cam Lâm.
Còn đây là thịt heo thành phẩm được cơ sở này cho vào thùng xốp ướp đá, sau đó đưa ra thị trường tiêu thụ.
Và đây là nguồn heo mà cơ sở này dùng để giết mổ.
Những con heo đều đã chết như thế này.
Tối ngày 13 và 14 tháng 3 mới đây, qua công tác nắm tình hình và bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Công an xã Cam Thành Bắc và lực lượng chức năng của xã kiểm tra hai cơ sở giết mổ heo không phép.
Tại thôn Tân Sinh Đông và thôn Tân Phú, xã Cam Thành Bắc.
Thì phát hiện tại cơ sở ở thôn Tân Sinh Đông đã giết mổ khoảng 5 tấn heo chết, heo bệnh.
Và tại cơ sở ở thôn Tân Phú đang có khoảng 2 tấn thịt heo đã được phân thịt và ướp đá trong hai thùng xốp lớn.
Một con heo đang trong tình trạng sắp chết, trên thân có nhiều vết lở loét, bụng có một khối u lớn.
Các đối tượng này cũng đã khai nhận là đã thu gom các con heo từ các trang trại được nuôi trên địa bàn.
Và bị chết và thải ra thì các đối tượng này đã thu gom đưa về để mà tập kết giết mổ.
Qua điều tra, công an xã Cam Thành Bắc xác định điểm giết mổ ở thôn Tân Sinh Đông do Đặng Hoàng Đình làm chủ.
Điểm giết mổ tại thôn Tân Phú do Võ Trường Thọ và Nguyễn Văn Minh làm chủ.
Làm việc với cơ quan công an, Đình bước đầu khai nhận cơ sở hoạt động từ đầu tháng 2 đến nay.
Để tránh sự phát hiện của cơ quan chức năng, đối tượng dựng lán trại trong các vườn xoài xa khu dân cư, làm điểm tập kết và giết mổ.
Nguồn heo mổ là heo bệnh, heo chết được thu mua từ các trang trại trong khu vực.
Việc mổ heo chỉ thực hiện vào ban đêm. Heo sau khi xả thịt được ướp lạnh trong các thùng xốp.
Khi đủ số lượng, đối tượng sẽ dùng xe đông lạnh đưa vào tiêu thụ tại các tỉnh phía Nam với giá từ 16 đến 39.000 đồng một kg.
Trong thời gian tới thì Ủy ban nhân dân huyện sẽ tăng cường chỉ đạo đối với Ủy ban nhân dân các xã, thị trấn, đặc biệt là phòng nông nghiệp và phát triển nông thôn.
Cũng như là trạm chăn nuôi và thú y của Cam Lâm phối hợp chặt chẽ với lực lượng công an và các cơ quan liên quan.
Để quản lý nghiêm túc và kiểm soát cái việc giết mổ gia súc gia cầm đảm bảo là vệ sinh an toàn thực phẩm và an toàn dịch bệnh.
Song song với đó thì huyện sẽ tăng cường chỉ đạo, kiểm tra, thẩm định việc cấp phép đối với các cơ sở giết mổ.
Đảm bảo các yếu tố về vệ sinh an toàn.
Thứ hai nữa là nghiêm chỉ đạo là xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm của các tổ chức cá nhân.
Hiện xã Cam Thành Bắc đã tiến hành tiêu hủy 7 tấn thịt heo bẩn thu được từ hai cơ sở giết mổ không phép.
Cùng với việc xử lý nghiêm các đối tượng vi phạm, lực lượng chức năng cũng cần đẩy mạnh hơn nữa việc tuyên truyền, nâng cao nhận thức cho người dân.
Đặc biệt là chủ các cơ sở chăn nuôi đối với heo bệnh, heo chết phải tiêu hủy theo đúng quy định.
Tuyệt đối không tiếp tay cho những đối tượng có ý định xẻ thịt để đưa ra thị trường tiêu thụ kiếm lời.
Một số thông tin về du lịch.
Bộ Giao thông Vận tải dự kiến từ quý 2 hoặc quý 3 năm nay sẽ điều chỉnh khung giá dịch vụ hàng không, trần giá vé máy bay nội địa.
Tăng trung bình 3,75% so với hiện tại.
Cụ thể, so với hiện tại, đường bay từ 1.280 km trở lên tăng mạnh nhất với mức 6,67% lên tối đa 4 triệu đồng.
Từ 1.000 km đến dưới 1.280 km tăng 6,25%, tương ứng với 3.400.000 đồng.
Đường bay từ 850 km đến dưới 1.000 km.
Mức tăng là 2.890.000 đồng, tương ứng với 3,5.
Đường bay từ 500 km đến dưới 850 km.
Giá vé máy bay tăng trần là 2.250.000 đồng, tương ứng với mức tăng 2,2.
Các nhóm đường bay dưới 500 km và đường bay kinh tế xã hội có hỗ trợ của nhà nước vẫn giữ nguyên.
Đoàn thám hiểm của Hiệp hội Hang động Hoàng gia Anh vừa phát hiện 5 hang động còn nguyên sơ tại huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình.

tổng chiều dài hơn ba ba trăm linh mét
Tất cả các hang đều thuộc dạng động ướt.
Một số hang có nhánh khô.
Ngoài ra, các chuyên gia còn phát hiện một hang động có chiều dài suối ngầm tương đối lớn nhưng không thể khảo sát hết do chưa chuẩn bị đầy đủ phương tiện.
Đoàn sẽ quay lại trong thời gian tới, tiếp tục dùng thuyền để tiến sâu vào hang.
Theo các chuyên gia, tại địa phương có thể còn nhiều hang động chưa được khám phá.
Một số hang động có không gian lớn, thạch nhũ đẹp, có tiềm năng.
Để khai thác du lịch.
Làng cổ Lộc Yên thuộc xã Tiên Cảnh, huyện Tiên Phước, tỉnh Quảng Nam.
Là một trong bốn làng cổ của cả nước.
Được Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch xếp hạng di tích cấp quốc gia.
Với vẻ đẹp và giá trị cảnh quan văn hóa độc đáo.
Việc khai thác hiệu quả khu làng cổ, vùng lõi du lịch của địa phương.
Đang được tỉnh Quảng Nam tích cực đẩy mạnh.
Tham quan những ngôi nhà cổ, đường đá, ngõ đá.
Trải nghiệm sản vật ẩm thực địa phương.
để khai thác du lịch
Xem trình diễn sản phẩm các làng nghề truyền thống độc đáo.
Mang bản sắc riêng của miền quê Tiên Phước.
Đến với làng cổ Lộc Yên những ngày này.
Du khách sẽ hòa mình trong không khí rộn ràng như thế.
Của lễ hội làng cổ Lộc Yên lần thứ hai.
Được tổ chức từ ngày 24 đến 26 tháng 3.
Tới với cái lễ hội Lộc Yên.
Cũng như cái làng cổ Lộc Yên thì nó rất là yên bình.
Nó mang về một cái giá trị.
Về mặt tinh thần.
Cũng như là một cái giá trị.
Về mặt cảm xúc cho người đến.
Rất là thú vị.
Và có những món ăn thiệt là cũng rất là ngon.
Làng cổ Lộc Yên được hình thành vào thế kỷ thứ 15.
Trên một vùng gò đồi cao.
Cảnh quan thiên nhiên xanh mát.
Được mệnh danh là vùng đất tiên cảnh Phước Lộc.
Nổi bật những ngôi nhà cổ tại làng.
Có niên đại từ 80 đến 150 năm.
Với kiến trúc độc đáo.
Được đánh giá là quần thể có giá trị cao.
Về mặt kỹ xảo và mỹ thuật.
Tuy nhiên những năm qua.
Việc khai thác giá trị của làng cổ.
Cũng như vùng đất Tiên Phước.
Chưa xứng với tiềm năng.
Việc tổ chức những hoạt động lễ hội.
Là một trong những chương trình.
Để đẩy mạnh giới thiệu điểm đến này tới du khách.
Đang thực hiện cái đề án phát triển du lịch làng cổ Lộc Yên.
Cho giai đoạn.
Đến 25 và định hướng đến năm 2000.
Và cái định hướng lớn của huyện.
Là sẽ xây dựng.
Cái điểm du lịch làng cổ Lộc Yên.
Và gắn với du lịch làng cổ.
Cũng như là gắn với du lịch nông thôn.
Và du lịch trải nghiệm.
Trên địa bàn huyện.
Đó là cái bước đi.
Mà huyện sẽ định hướng trong tương lai.
Và xây dựng cái điểm đến làng cổ Lộc Yên.
Là một cái điểm đến ấn tượng.
Cho du khách trong tương lai.
Trong hành trình xây dựng Lộc Yên.
Trở thành một điểm đến ấn tượng.
Địa phương cho biết sẽ đặc biệt chú trọng.
Bảo tồn tốt giá trị di sản.
Đảm bảo quyền lợi của người dân.
Nhất là chủ thể của những ngôi nhà cổ.
Sẽ trình.
Hội đồng nhân tỉnh cho phép.
Để chúng ta tiến hành thu phí.
Các điểm đến.
Và chia sẻ cái quyền lợi này.
Giữa ban quản lý khu di tích.
Cũng như là các hộ gia đình sở hữu.
Các sản phẩm du lịch đặc trưng.
Mong rằng du khách tới vui chơi.
Và đồng thời tức là tham lạc.
Cái làng cổ Lộc Yên.
Để mà ủng hộ.
Địa phương chúng tôi.
Phát triển du lịch địa phương.
Nhất là với những điểm đến đặc thù.
Như làng cổ Lộc Yên.
Thì rõ ràng việc phối hợp tốt.
Giữa chính quyền và người dân.
Là một trong những yếu tố then chốt.
Tiếp theo mời quý vị cùng đến.
Với những thông tin kinh tế từ phương Nam.
Hoàng Trí xin kính chào quý vị và các bạn.
Đang cùng đến với tin tức của Kinh tế phương Nam.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa có chỉ đạo.
Giao cho Sở Xây dựng phối hợp.
Cùng với các sở ngành.
Trao đổi thống nhất với Horia.
Tháo gỡ những vướng mắt với 156 dự án bất động sản.
hoàn thành trước ngày mười năm tháng bốn
Ủy ban Nhân dân Tp Hcm.
Giao Sở Xây dựng phối hợp.
Cùng Sở Tài nguyên và Môi trường.
Sở Kế hoạch và Đầu tư.
Sở Quy hoạch Kiến trúc và các đơn vị liên quan.
Tiếp tục trao đổi thống nhất với Hiệp hội Bất động sản tp hcm.
Về kiến nghị tháo gỡ vướng mắt.
Đối với 156 dự án bất động sản.
Của 121 nhà đầu tư.
Đồng thời báo cáo và trình Ủy ban nhân dân thành phố.
Để có chỉ đạo phân công các đơn vị.
Chịu trách nhiệm chủ trì thủ lý.
Giải quyết đối với các nhóm hồ sơ có cùng vướng mắt.
Theo đúng chức năng nhiệm vụ.
việc này hoàn thành trước ngày mười năm tháng bốn
Trước đó, Hiệp hội Bất động sản Tp hcm.
Đã có văn bản gửi Ủy ban Nhân dân tp hcm.
Và Sở Xây dựng.
Danh mục 156 dự án bất động sản.
Đang gặp vướng mắt trên địa bàn thành phố.
Trong đó vấn đề pháp lý tại các dự án này.
Chiếm 70% vướng mắt.
Đây đang là khó khăn mà các doanh nghiệp bất động sản đang gặp phải.
Liên quan đến ba lô trái phiếu.
Có trị giá 2.750 tỷ đồng.
Chuẩn bị đáo hạn của công ty cổ phần.
Tập đoàn đầu tư địa ốc Nova, Novaland.
Doanh nghiệp này vừa có thông báo.
Đàm phán gia hạn thành công.
Với các trái chủ của ba lô trái phiếu này.
Lô trái phiếu NVLH 21.
Có giá trị phát hành 250 tỷ đồng.
Do công ty cổ phần chứng khoán Ngân hàng Đầu tư.
và Phát triển Việt Nam đại diện.
Có kỳ hạn trái phiếu được điều chỉnh kéo dài đến ngày 10 tháng 3.
Thay vì đáo hạn vào ngày 26 tháng 4 năm 2024.
Lãi suất được điều chỉnh.
Ở mức cố định 11,5% mỗi năm.
Thanh toán vào ngày đáo hạn.
Tương tự, Novaland cũng được trái chủ đồng ý.
Gia hạn cho lô trái phiếu NVLH 2224006.
Có giá trị 1.500 tỷ đồng.
Do công ty cổ phần chứng khoán dầu khí đại diện sở hữu.
Novaland được gia hạn thanh toán gốc.
Chậm nhất trọn 24 tháng.
Kể từ ngày đáo hạn công bố trước đây vào đầu năm 2024.
Ngoài ra lô trái phiếu.
Có giá trị phát hành 1.000 tỷ đồng.
Do công ty cổ phần chứng khoán MB đại diện sở hữu.
Đáo hạn vào ngày 17 tháng 3 năm 2023.
Được kéo dài kỳ hạn thêm 3 tháng.
Đến ngày 19 tháng 6 năm 2023.
Trên thị trường chứng khoán hết phiên tuần qua.
Cổ phiếu NVL của Novaland.
Cũng tăng hết biên độ lên 11.900 đồng.
Và khớp lệnh hơn 30 triệu cổ phiếu.
Sau thông tin cổ đông.
Thông qua tờ trình tăng vốn tối thiểu 29.000 tỷ đồng.
Trên cơ sở tác động.
Các chi phí nhiên liệu, tỷ giá và chỉ đạo của chính phủ.
Bộ Giao thông Vận tải cho biết.
Dự kiến sẽ điều chỉnh khung giá dịch vụ vận chuyển hàng không.
Với mức tăng trung bình 3,75.
So với khung giá hiện hành.
Trong quý 2 hoặc quý 3 năm nay.
Theo đó, nhóm đường bay từ 1.280 km trở lên tăng mạnh nhất.
Tăng 6,67% lên tối đa 4 triệu đồng.
mức tăng sáu hai mươi năm và sáu sáu mươi bảy
25% và 6,67%.
Sẽ tác động đến các đường bay như Hà Nội, Tp hcm, Hà Nội, Phú Quốc.
Nhóm đường bay từ 500 km đến dưới 850 km.
Từ 850 km đến dưới 1.000 km.
Còn với nhóm đường bay dưới 500 km.
Như thành phố Hồ Chí Minh Đà Lạt, Hà Nội Vinh giữ nguyên.
Theo Cục Hàng không.
thông thường chi phí nhiên liệu chiếm khoảng ba mươi chín năm
39,5%.

chi phí nhiên liệu của các hàng bay

Đồng và đô la Mỹ, chi phí nhiên liệu của các hãng tăng hơn 8.

2015, góp phần làm tổng chi.

Hãng bay cũng đã có đề nghị nới trần giá vé trong khi chờ sửa luật để bỏ quy định khung giá vé nội địa. Điều này sẽ giúp các hãng có thể tự cân đối, bù đắp mọi.
Chi phí đầu vào ngày càng tăng cũng như lấy giai đoạn cao điểm bù thấp điểm.
Nâng cao chất lượng phục vụ.
Thưa quý vị, giá thu mua sầu riêng tại các vườn miền Tây.
Tiếp tục ghi nhận giảm và chưa có dấu hiệu dừng lại.
Hiện giá sầu riêng Ri 6 đang ở mức 75 đến 85 ngàn đồng một kg.
Giảm hơn một nửa so với đầu tháng 2.
Cụ thể tại các tỉnh Tiền Giang, Long An, Bình Phước, Đồng Nai.
Cho thấy giá sầu riêng giảm 15-20% so với tuần trước.
Về mốc 75.000 đến 85.000 đồng một ký.
Giá này giảm một nửa so với mức đỉnh 190.000 đồng một ký.
Hồi đầu tháng 2.
Theo các thương lái, nguyên nhân giá sầu riêng liên tục giảm.
Là do nguồn cung sản phẩm này ở các tỉnh miền Tây là rất lớn.
Ngoài ra, từ cuối tháng 3.
Thị trường xuất hiện nhiều trái cây nhiệt đới như chôm chôm, mận.
Và sắp tới là vải thiều.
Sẽ khiến sầu riêng giảm sức hấp dẫn.
Trước diễn biến trên, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Khuyến cáo nông dân không nên trồng cây này ồ ạt.
Để tránh tình trạng dư thừa nguồn cung.
Thời gian tới, các nhà vườn cần tiếp tục cải thiện.
Quy trình sản xuất để nâng cao chất lượng mẫu mã.
Giữ được sản lượng ổn định nhằm đảm bảo xuất khẩu quanh năm.
Giá thức ăn chăn nuôi tăng cao trong những năm gần đây.
Trong khi giá gia súc gia cầm trên thị trường giảm sâu.
Làm cho các hộ chăn nuôi và hợp tác xã gặp khó khăn.
Trong việc duy trì và mở rộng chuồng trại.
Cũng như bình ổn nguồn cung.
Nếu không có sự can thiệp và hỗ trợ từ chính phủ và các bộ ngành.
Ngành chăn nuôi sẽ phải đối mặt với nguy cơ khủng hoảng.
Thưa quý vị, trại gà với quy mô hàng chục ngàn con này.
Đã phải ngưng hoạt động từ hơn 2 tháng nay.
Và chưa xác định được ngày tái đàn.
Nguyên nhân là do giá thức ăn chăn nuôi thời điểm này quá cao.
Khi mà đi vào vận hành thì sẽ thua lỗ.
Các hộ nuôi gà trên địa bàn tỉnh Đồng Nai cho biết.
Giá thức ăn tăng liên tục.
Đã đẩy giá thành chăn nuôi gà công nghiệp ở mức cao.
Hiện giá cám giao động ở mức 13 đến 14 đồng một ký.
Tăng hơn 30% so với năm 2022.
Trong khi đó giá gà bán ra thiếu ổn định.
Dưới giá thành sản xuất.
Nên người nuôi gà công nghiệp đang thua lỗ nặng nề.
Càng nuôi càng thiệt hại.
Nếu mà cái giá thức ăn hiện giờ.
Và cái giá gà ngoài thị trường.
Thì nếu mà đưa vào vận hành.
Thì hiện tại thì trên 1 ký gà.
Thì trang trại sẽ lỗ được khoảng 5 đến 6 ngàn.
Thì tổng với cái trung bình của cái khu trang trại.
Với quy mô là 320.000 con này.
Thì nó lỗ khoảng hơn 2 tỷ.
Doanh nghiệp hộ chăn nuôi heo.
Dù chăn nuôi khép kín hay nhỏ lẻ.
Cũng đang gồng mình duy trì số heo trong chuồng.
Chưa dám tái đàn, tăng đàn.
Vì giá thức ăn chăn nuôi quá cao.
Do đó nhiều người không mặn mà.
Với nuôi heo thương phẩm.
Vì sợ tiếp tục thua lỗ.
Nếu mà thức ăn mà không xuống được.
Mà giá thành cứ thấp như hiện nay.
Mà kéo dài ấy.
Thì chắc chắn là người nông dân sẽ thua lỗ.
Và đã là thua lỗ thì đương nhiên là sẽ ngừng nuôi.
Ngừng nuôi thì là sẽ gặp khó khăn.
Về công tác công ăn việc làm.
Thế rồi là lãng phí về nhân lực.
Nắng phẳng ví về chuồng trại.
Nói tóm lại là thiệt thòi.
Hiệp hội Thức ăn chăn nuôi Việt Nam.
Hiệp hội chăn nuôi Đồng Nai.
Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam.
Đồng loạt có kiến nghị đề xuất giảm thuế nhập khẩu.
Khô đậu tương từ 2% xuống.
Nhằm hỗ trợ cho doanh nghiệp.
Hộ chăn nuôi duy trì hoạt động.
Tránh đứt gãy nguồn cung.
Cái việc mà giảm thuế từ 2% xuống 0%.
Thì cái thứ nhất là nó phù hợp với cái xu hướng.
Của các nước trong khu vực.
Cái thứ hai là cái sự quan tâm của chính phủ.
Đối với cái ngành chăn nuôi.
Và cái thứ ba là một phần nào đó.
Giúp cho cái chuỗi chăn nuôi của người chăn nuôi.
Là giảm bớt các cái chi phí đi.
Mặc dù rằng là 2% này.
Nó là một con số rất là nhỏ so với 1 ký kém.
Nhưng đây cũng là một cái giúp cho người chăn nuôi.
Bớt lỗ đi phần nào để hy vọng.
Rằng là người chăn nuôi dễ dàng phục hồi lại.
Cái chăn nuôi của mình.
Khô đậu tương là một cái nguyên liệu cung cấp đạm.
Nó khó có thể thay thế bằng một cái nguyên liệu.

Là đây là một trong những cái mà nó hạ được cái giá cám.
Thì hạ được giá cám có nghĩa là hạ được giá thành.
Của cái giá thành sản xuất rồi.
Thì lúc đó thì người ta tiệm cận lại được cái giá heo hiện nay.
Thì cái quá trình lỗ nó được giảm dần đi.
Thì trong cái quá trình đó.
Bà con để cho bà con có thể sống được.
Trong một cái giai đoạn là đang khủng hoảng kinh tế.
Là cái sức mua đó đang yếu dần đi.
Và cái giá chăn nuôi hiện nay nó đang lỗ.
Thì bây giờ làm nếu như giảm được giá cám.
Có nghĩa là cái giá chăn nuôi thì sẽ hạ.
Giá chăn nuôi hạ nó sẽ là kéo theo.
Cái quá trình lỗ của bà con chăn nuôi nó yếu đi.
Thì bà con sẽ sống để vượt qua cái quá trình khó khăn hiện tại.
Liên quan đến kiến nghị của các hiệp hội.
Ngày 7 tháng 3 vừa qua.
Văn phòng Chính phủ đã có công văn truyền đạt ý kiến.
Chỉ đạo của Thủ tướng Phạm Minh Chính.
Đề nghị Bộ Tài chính phối hợp các bộ ngành liên quan.
Nghiên cứu xem xét để xử lý kiến nghị này.
Trong cao điểm cả nước thực hiện chống dịch.
Mạng xã hội phát huy.
Tối đa vai trò kết nối.
Tuy nhiên, có một số cá nhân đã lợi dụng nền tảng này.
Để tạo dựng quyền lực mềm.
Gây ra những bất ổn thông tin.
Điều đáng lo ngại là có cả luật sư.
Nhà báo tham gia vào những diễn đàn này.
Để lôi kéo dư luận.
Thực tế này yêu cầu cần phải thắt chặt hơn.
Chế tài xử lý bởi mạng xã hội.
Vẫn sẽ tiếp tục có tác động sâu rộng hơn.
Trong cộng đồng.
Những thông tin này cũng sẽ kết thúc Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Nhân vật nổi tiếng trên mạng xã hội.
Trong giai đoạn cao điểm cả nước chống dịch.
Là bà Nguyễn Phương Hằng.
Từ mục đích ban đầu mong muốn làm rõ chuyện tiền bạc với ông Võ Hoàng Yên.
Các buổi livestream mỗi lúc đi xa nội dung.
Thậm chí có nội dung ảnh hưởng uy tín lãnh đạo.
Diễn đàn bắt đầu có sự tham gia.
Của nhiều nhà báo, giảng viên luật, luật sư.
Khiến thông tin càng nhiễu loạn.
Sau quá trình điều tra.
Thì bà Nguyễn Phương Hằng cùng nhà báo luật sư Hàn Ni.
Tiến sĩ luật sư Đặng Anh Quân.
Và luật sư Trần Văn Sĩ đều bị bắt.
Mãn đầy đủ những cái yếu tố tội phạm đó, tùy tùy theo cái mức độ vi phạm cũng như là tính chất.
Của cái hành vi đó.
Sẽ bị xem xét vào những cái.
Một số tội danh.
Ví dụ như điều
Vì tội làm nhục người khác.
Điều 156 về tội vu khống.
Hoặc là điều.
Chúng ta có cái tội.
Đưa hoặc sử dụng trái phép thông tin.
Trên mạng máy tính và mạng viễn thông.
Hoặc điều ba trăm.
Đó là những cái tội lợi dụng.
Các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm đến lợi ích nhà nước.
Xâm phạm đến quyền và lợi ích hợp pháp.
Của tổ chức cá nhân.
Mở rộng hơn.
Hiện tượng ngáo quyền lực mạng xã hội.
Còn thể hiện qua nhiều trường hợp tự lập các diễn đàn.
Để đấu tố lẫn nhau.
Lùm xùm gần đây nhất là của bà Đức Nhân.
Chủ kênh Bà Nhân Vlog với bác sĩ sản khoa.
Chủ nhân kênh này còn tổ chức gặp mặt truyền thông.
Trong một buổi gọi là họp báo để giải thích sự việc.
Một hiện tượng gây phản cảm dư luận hơn.
Còn là những chiếc máy chửi trên mạng xã hội.
Để lôi kéo hiếu kỳ.
Với mục đích cuối cùng là quảng cáo, bán sản phẩm.
Ở ngoài xã hội.
Thì chúng ta cũng có những tiêu chí.
Liên quan đến đạo đức và hành vi.
Cũng như là pháp luật.
Thì tương tự ở trên không gian internet.
Các cái tiêu chuẩn cộng đồng lại còn.
Càng phải chặt chẽ hơn nữa.
Cũng như là có những cái phát ngôn để không ảnh hưởng tới người khác.
Cũng như là ảnh hưởng đến các cái giá trị.
Văn hóa tích cực của Việt Nam nói chung.
Như đã phân tích.
Các mạng xã hội đều có bộ.
Quy tắc cộng đồng.
Và chính người dùng là những lớp lọc nội dung tốt nhất.
Chủ nhân kênh NONO.
Với lượt theo dõi hàng triệu.
Bị báo cáo và nhận quyết định khóa tài khoản của TikTok.
Là minh chứng về cách ứng xử trên không gian mạng xã hội.
Bất kỳ môi trường nào.
Cũng có tính đào thải tự nhiên.
Facebook trước đó cũng vậy.
Và TikTok cũng không nằm ngoài xu hướng đó.
Các bạn nào mà làm những cái nội dung mà.
Quá phản cảm hay là quá câu view.
Hay là ảnh hưởng tới người khác.
Sẽ dần dần sẽ bị bài trừ.
Những cái MCN giống như mình.
Hoặc là giống như các bạn MCN khác.
Thì sẽ là những cái cộng đồng.
Những câu lạc bộ.
Mà sẽ giúp cho các bạn TikToker.
Học những cái điều đúng.
Những cái nội dung chuẩn.
Cách mà các bạn sinh hoạt.
Cách mà các bạn làm nội dung ở ngoài.
Văn minh lịch sự.
Thống kê của Hiệp hội Thương mại điện tử Việt Nam.
Năm 2022 cho thấy.
Thương mại xã hội đang tạo doanh thu đáng kể.
Mà trung bình 70% đơn đặt hàng.
Đến từ cảm tình dành cho nhân vật livestream.
Xây dựng sự thu hút trên mạng xã hội.
Để kinh doanh.
Để truyền thông sản phẩm là chiến lược đúng đắn.
Nhưng lằn ranh giữa thu hút và phản cảm.
Rất mỏng manh.
Cần có những chế tài xứ phạt.
Cũng như tiêu chuẩn cộng đồng cụ thể hơn.
Để tránh hiện tượng ngáo quyền lực như vừa qua.
Đến đây chúng tôi cũng xin được kết thúc.
Bản tin kinh tế và tiêu dùng chiều ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi.
Và xin kính chào tạm biệt.